Kính thưa quý vị, kể từ hôm nay ngày 23 tháng 8, thành phố Đà Nẵng cho phép những người tham gia hoạt động giao hàng.
Thuộc các đơn vị cung ứng hàng hóa và những người giao hàng công nghệ hay còn gọi là shipper.
Được phép giao hàng cho các hộ gia đình có nhu cầu.
Việc hoạt động trở lại của các shipper được hướng dẫn và quản lý chặt chẽ.
Để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Trước đây, khi thành phố Đà Nẵng thực hiện tạm dừng mọi hoạt động.
Việc mua lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm được người dân đặt hàng qua tổ dân phố.
Tổ dân phố sẽ kết nối với các đơn vị cung ứng để nhận hàng và giao đến từng hộ dân.
Tuy nhiên, việc này đã khiến các lực lượng cơ sở bị quá tải.
Từ 8 giờ ngày 23 tháng 8, thành phố Đà Nẵng quyết định cho shipper được hoạt động trở lại.
Các trung tâm thương mại, siêu thị, chuỗi cửa hàng được phép hoạt động đã nhanh chóng lập danh sách nhân viên.
Lấy mẫu xét nghiệm để đảm bảo đúng yêu cầu và tiến hành giao hàng cho người dân.
theo đúng quy định. Hiện nay cái số lượng nhân viên của shipper của mình là được 30.
Thì sáng hôm nay là bên y tế của quận người ta sẽ qua test các bạn được trong danh sách của shipper. Thì khi mà có trong cái test nghiệm xong rồi á, thì chúng tôi sẽ tiến hành và đi giao hàng những cái đơn hàng mà khách hàng đặt trong buổi.
Sáng ngày hôm nay và cũng như các ngày hôm trước thì những cái đơn hàng đó thì khách hàng.
Đặt qua cái online và cái app của siêu thị, cái Zalo của siêu thị thì chúng tôi sẽ soạn hàng và khi và sẽ giao cho đến nhân viên của khách hàng được nhanh nhất. Trước khi mình giao hàng là mình thực hiện đúng 5K, trang phục y tế đầy đủ.
Áo quần bảo hộ, gương kính và sát khuẩn bao tay đầy đủ.
Để giao hàng cho các đơn vị địa phương, các phường trong thành phố Đà Nẵng.
Để kịp thời cho hàng hóa đến cho bà con.
Với điều kiện shipper đã được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid 19.
Có giấy xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Hai định kỳ 3 ngày một lần, có thẻ nhận diện tham gia giao thông của công an thành phố cấp.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã có khoảng 1.000 shipper đảm bảo đủ yêu cầu.
Và bắt đầu giao hàng từ hôm nay.
Việc hoạt động trở lại của các shipper được quản lý và kiểm tra chặt chẽ.
Tại đơn vị cung ứng cũng như các chốt kiểm soát, đảm bảo không có tình trạng lợi dụng vấn đề này.
Để giao nhận hàng tại các đơn vị không được phép hoạt động hay ra ngoài không đúng quy định.
Cho phép của Ủy ban nhân dân thành phố, shipper hoạt động trở lại trong 8 giờ ngày hôm nay.
Khi lực lượng tiến hành kiểm tra shipper.
Thì các shipper là sẽ có được qua chốt.
Thì phải có đầy đủ giấy tờ như giấy đi đường do công an thành phố cấp.
Và mình dựa theo thông tin cá nhân trên giấy đi đường.
Và dựa theo thông tin chứng minh nhân dân.
Hay thẻ căn cước của các shipper.
Dựa trên đó thì mình kiểm tra chặt chẽ và kỹ lưỡng và cho qua.
Theo ghi nhận tại các đơn vị cung ứng hàng hóa.
Sau khi thành phố cho phép shipper hoạt động trở lại.
Số lượng đơn hàng nhận được tăng gấp đôi ngày thường.
Hiện các đơn vị đang cố gắng sắp xếp để đáp ứng kịp thời theo nhu cầu của người dân.